Với mong muốn mang lại nhiều nụ cười mới cho trẻ em trên toàn quốc, từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 11.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba cùng tổ chức phẫu thuật nụ cười Operation Smile và Quỹ Bảo trợ trẻ em Việt Nam.
Phối hợp thực hiện chương trình phẫu thuật nhân đạo dành cho các bệnh nhân mang dị tật khe hở môi, hàm ếch tại khu vực phía Bắc.
Ước tính mỗi năm ở Việt Nam có khoảng 2.000 trẻ sinh ra mắc dị tật khe hở môi và khe hở vòm miệng.
Việc điều trị phẫu thuật kịp thời và đúng kỹ thuật sẽ giúp các bé phục hồi chức năng bú mẹ, nhai, cắn, cải thiện thẩm mỹ, tạo điều kiện thuận lợi cho phát âm sau này.
ước tính mỗi năm ở việt nam có khoảng hai trẻ sinh ra mắc dị tật khe hở môi hàm ếch tại khu vực phía bắc
các bé khe hở hàm ếch sẽ được phẫu thuật ngay
Được các bạn trên quỹ là giới thiệu, mình kỳ vọng là được các bác sĩ phẫu thuật cho cháu thành công. Dự kiến sẽ có khoảng 60 đến 70 trẻ em được kiến tạo nụ cười trong chương trình lần này.